Ngày 29 tháng 12, đoàn kiểm tra theo quyết định số 473 của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tây Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao tinh thần, thái độ nghiêm túc của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tây Ninh.
Trong việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Chủ động xây dựng chương trình hành động, thực hiện nghị quyết sớm, chưa phát hiện những vấn đề bức xúc nổi cộm, gây bức xúc trong dư luận và nhân dân.
Đã có nhiều cách làm sáng tạo, phù hợp với tình hình của địa phương. Công tác kiểm tra, giám sát, công tác cán bộ được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tây Ninh thực hiện tốt.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tây Ninh tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức Đảng, rà soát bổ sung chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết của các cấp ủy theo hướng chủ động, xác định những vấn đề trọng tâm, trọng điểm, có lộ trình giải quyết.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị tại địa phương, đơn vị.